Xin kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, trong đêm nay và sáng mai.
Tại các tỉnh thành thuộc khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Sẽ chỉ có mưa vài nơi, ban ngày có nắng gián đoạn.
Nhưng từ đêm mai do ảnh hưởng của hội tụ gió.
Ở rìa tây nam của lưỡi áp cao lạnh nhiệt đới.
Nên mưa rông sẽ tăng cả về diện và lượng.
Cục bộ có nơi xảy ra mưa vừa đến mưa to.
Với lượng mưa đạt ở mức là từ 30 đến 60 mm.
Trong 24 giờ, có nơi còn cao hơn.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra.
Lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh, nguy cơ xảy ra lũ quét và sạt lở đất cục bộ tại khu vực miền núi.
Và ngập úng cục bộ tại những vùng đô thị.
Vùng trũng thấp.
Tương tự cho đêm nay và ngày mai.
Tại các tỉnh thành thuộc khu vực phía Tây Bắc Bộ.
Chỉ có mưa rào và rông vài nơi với lượng không quá nhiều.
Sau đó từ đêm mai thì mưa rông trên khu vực này.
Sẽ tăng cả về diện và lượng.
Có nơi xảy ra mưa vừa đến mưa to.
Với lượng mưa là từ 30 đến 60 mm.
Trong 24 giờ.
Người dân tại đây cần đề cao cảnh giác.
Với tố lốc và gió giật mạnh.
Cũng như là nguy cơ cao xảy ra lũ quét và xa lở đất.
Rất nguy hiểm.
Sau đó đến ngày mùng 3 tháng 9 thì mưa sẽ có xu hướng giảm dần.
Đến với các tỉnh miền Trung.
Với hoạt động của rãnh áp thấp.
Có trục đi qua phía nam của khu vực.
Nên tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Có mưa rào và rông rải rác.
Vào lúc chiều tối.
Riêng ngày mùng 2 và ngày mùng 3 tháng 9.
Mưa tại phần phía nam của khu vực này sẽ gia tăng hơn.
Cục bộ có điểm xảy ra mưa to đến rất to.
Mưa rông giúp cho thời tiết duy trì.
Trạng thái mát mẻ, dễ chịu.
Nhưng cũng có tiềm ẩn các hiện tượng thực tích cực đoan.
Như là tố lốc hay là gió giật mạnh.
Người dân lưu ý đề phòng.
Vào ban ngày thì trời có nắng gián đoạn.
Với nhiệt độ cao nhất là 29 ba mươi ba độ.
Có nơi còn cao hơn.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Ninh Thuận, Bình Thuận.
Cũng chịu ảnh hưởng của rãnh áp thấp đi qua Nam Trung Bộ.
Nên trong hôm nay và ngày mai.
Vẫn duy trì mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có điểm xảy ra mưa vừa đến mưa to.
Từ ngày mùng 2 tháng 9.
Thì có thể sẽ có mưa to đến rất to.
Với tổng lượng mưa có thể đạt mức là ba mươi.
Trong mưa rông thì cần đề phòng.
Với tô lốc và gió giật mạnh.
Nên nhiệt độ tại đây vẫn ở ngưỡng mát mẻ.
giao động trong khoảng là 24 đến 33 độ.
Có nơi cao hơn.
Đến với khu vực Tây Nguyên.
Do nằm ở rìa phía nam rãnh thấp.
Kết hợp với gió Tây Nam có xu hoạt động mạnh.
Nên tại đây mưa rông vẫn duy trì.
Từ giải rác đến nhiều nơi.
Về thời điểm chiều tối.
Có nơi sẽ xảy ra mưa vừa mưa to đến rất to.
Kèm theo đó là rông xét, gió giật mạnh.
Tổng lượng mưa phổ biến là từ 50 đến 100 mm.
Có nơi là 140 mm.
Nền nhiệt trên.
Khu vực chưa có nhiều biến động.
Ngày đêm ở mức là 20 ba mươi độ.
Các tỉnh thành Nam Bộ.
Cũng chịu tác động của giải mây rông gây mưa.
Kết hợp với gió mùa Tây Nam có cường độ mạnh.
Nên sẽ có mưa rông trên diện rộng.
Có nơi xảy ra mưa vừa đến mưa to.
Với lượng mưa là từ 50 đến 100 mm.
Có nơi là trên 140 mm.
Trong mưa rông.
Cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh gây nguy hiểm.
Do có mưa nên nền nhiệt độ.
Trên khu vực chưa tăng cao.
Trưa chiều ở mức là 29 ba mươi hai độ.